theo phương án tổng thể sắp xếp các đơn vị hành chính cấp xã giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi một
Tỉnh Phú Thọ sẽ tiến hành sắp xếp 80 đơn vị hành chính cấp xã thuộc 10 đơn vị cấp huyện.
Tổng số đơn vị hành chính cấp xã tỉnh Phú Thọ sau sắp xếp là 225 đơn vị.
Giảm 52 đơn vị cấp xã so với trước khi sắp xếp.
Để triển khai đạt kết quả tốt, tỉnh yêu cầu các địa phương tích cực tuyên truyền.
Và vận động triển khai thực hiện tốt phương án sắp xếp các đơn vị hành chính cấp xã.
Phân công cán bộ phối hợp với các huyện, thành phố, thị xã.
Xây dựng kế hoạch thực hiện đề án theo đúng lộ trình.
Bên cạnh đó, tỉnh sẽ bảo đảm chế độ, chính sách cho các đối tượng sau sáp nhập.
Nhất là những người không tiếp tục làm việc trong bộ máy, tổ chức.
Có chỉ đạo hướng dẫn cụ thể việc giải quyết tồn đọng của chính quyền cũ.
Quá trình thực hiện bảo đảm nguyên tắc công khai, dân chủ.
Theo đúng trình tự, thủ tục, quy định pháp luật.
Và phù hợp với tình hình thực tế của địa phương, đơn vị.